Còn với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Trần Hoàng Danh hay được gọi là Danh Leo vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Tăng vật thu giữ trên 200 g chất tinh thể màu trắng và viên nén màu hồng nghi là ma túy và hàng chục dao tự chế, mã tấu và rìu.
Vào chiều ngày 25 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên thi hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Danh.
Phát hiện thu giữ 10 bọc ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng và viên nén màu hồng có trọng lượng trên 200 g, danh khai là ma túy.
Gần 70 triệu đồng tiền mặt cùng hàng chục là dao tự chế, mã tấu và rìu.
Tại thời điểm khám xét, lực lượng công an phát hiện trong nhà Danh còn có Phạm Phương Minh Trường và Trần Thanh Phương.
Và qua kiểm tra nhanh, Trường và Phương đã dương tính với chất ma túy này.
16 đối tượng đang chuẩn bị đánh bạc ăn tiền dưới hình thức.
Đá gà tại một bãi đất trống ở phường Bửu Hòa vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là hai con gà đá và gần 100 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định 7 đối tượng tham gia trực tiếp đánh bạc ăn thua từ 500.000 đến 2 triệu đồng nên tiến hành tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ tàng trữ sử dụng trái phép vật liệu nổ xảy ra tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang đã tiếp tục khởi tố và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với hai bị can.
Hai bị can gồm Thào Thị Chúa và Trương Văn Huấn bị khởi tố về tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 12, Công an huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Binh cùng với hai đối tượng.
Khác đang có hành vi sử dụng thuốc nổ để khai thác đá trái phép.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng Văn Binh, công an huyện Mèo Vạc phát hiện và thu giữ 45 thỏi thuốc nổ công nghiệp và 50 kíp nổ điện.
Theo điều tra, Bình đã mua thuốc nổ của Chúa và kíp nổ của Huấn.
Khám xét nơi ở của Chúa và Huấn, cơ quan công an điều tra đã phát hiện thu giữ 48 thỏi thuốc nổ và gần 3.000 kíp nổ.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Kon Tum.
Vừa bắt giữ thành công đối tượng vận chuyển gần 2 kg ma túy.
Cụ thể vào khoảng 20 h 15 phút ngày 23 tháng 12, phát hiện hai thanh niên mặc áo khoác màu đen đi trên xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính và khám xét trên người một đối tượng.
Lực lượng công an đã thu được hai bịch ni lông không màu nghi là ma túy cùng một khẩu súng màu đen và 5 viên đạn.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận là Trần Long Vũ và Lê Ngọc Vinh cùng chú thành phố Con Tum.
Hai bịch ni lông không màu chứa chất tinh thể rắn màu trắng là ma túy đá.
Vinh là người nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông ở Gia Lai với tiền công là 100 triệu đồng.
Liên quan đến các vụ án buôn lậu vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới do 10 Tường cầm đầu.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường.
Trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội rửa tiền.
Theo thông tin từ năm 2010 đến năm 2020, Mười Tường thành lập nhiều công ty hộ kinh doanh và lập hàng chục tài khoản ngân hàng cho người thân.
Làm công đứng tên nhằm hợp thức hóa việc buôn lậu đường cát và nhiều hàng hóa nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Và để 33 đầu mối mua đường tại các tỉnh Trà Vinh, Bến Tre, Cần Thơ chuyển tiền vào với tổng số tiền khoảng hơn 4.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, Mười Tường còn chỉ đạo đồng bọn chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Của ông Nguyễn Văn Võ, nguyên cán bộ công an tỉnh An Giang số tiền trên 3 tỷ đồng.
Như vậy thì đến nay Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường đã bị khởi tố về 6 tội danh.
Trong đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố 10 Tường tội danh tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Còn cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố 10 Tường về 5 tội danh gồm.
Buôn lậu đường cát, tội buôn lậu vàng, vận chuyển trái phép đô la Mỹ qua biên giới, tội vận chuyển trái phép 200.000 đô la Mỹ qua biên giới và tội rửa tiền.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam thêm một đối tượng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn chứng từ.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Vĩnh Phong sinh năm 1982, trú tại đường Nguyễn Tất Thành, phường Phú Bài, thị xã Hương Thủy.
Là nhân viên cửa hàng xăng dầu số 14 thuộc công ty xăng dầu Thừa Thiên Huế.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2017 đến năm 2020, Phong đã có hành vi bán trái phép hơn 1.000 hóa đơn giá trị gia tăng.
Đã ghi nội dung của cửa hàng xăng dầu số 14 thuộc công ty xăng dầu Thừa Thiên Huế cho Lê Tín.
Kế toán doanh nghiệp tư nhân Quang Đức nhưng không có hàng hóa dịch vụ thực tế kèm theo để thu lợi bất chính.
Liên quan đến vụ án này, vào ngày 21 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Quang Bền, sinh năm 1975, là giám đốc.
Và Lê Tín sinh năm 1963 là kế toán thuộc doanh nghiệp tư nhân Quang Đức Hiện.
Thưa quý vị, cho vay lãi nặng, một thực trạng diễn ra công khai và phổ biến ở nhiều tỉnh thành.
Và hậu quả mà hoạt động cho vay lãi nặng gây ra đã được đề cập đến rất nhiều.
Tuy nhiên thì trên thực tế, nhiều người dân vẫn nhắm mắt trở thành con nợ của những bẫy tín dụng đen.
Và mới đây, công an thành phố.
Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng, trong đó có 6 đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Trần Hùng.
Tuổi, quê thành phố Hải Phòng, đang thu tiền lãi của một người dân ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện Hùng cho người dân này vay 10 triệu đồng dưới hình thức trả gốc.
Và lãi hàng ngày với lãi suất 40% một tháng. Điều tra mở rộng, lực lượng công an bắt giữ thêm 6 đối tượng. Qua công.

Liên quan đến việc cho vay lãi nặng nhằm phục vụ cho công tác điều tra.
Cơ quan công an xác định các đối tượng này cho người dân vay số tiền từ 5 triệu đến hơn 100 triệu đồng.
Với lãi suất giao động từ 12,5% đến 60% một tháng. Hình thức cho vay trả góp tiền gốc và lãi được tính theo tháng hoặc tính theo ngày.
Người dân chậm trả nợ, các đối tượng đã điện thoại, nhắn tin chửi bới hoặc đến nhà để đe dọa, gây sức ép buộc người dân phải trả nợ.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 2 năm 2021 đến nay.
Các đối tượng nói trên đã cho khoảng 20 người dân vay với số tiền hơn 1 tỷ đồng, thu lợi bất chính khoảng 500 triệu đồng.
Công an tp Biên Hòa kêu gọi những ai đã vay tiền của các đối tượng trên hãy liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Để cung cấp thêm thông tin, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Đọc lớp. Họ tên.
Sau 10 ngày ra quân thực hiện tháng cao điểm kiểm tra xử lý các vi phạm về phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai. Lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý hơn 1,4 ngàn trường hợp vi phạm, xử phạt số tiền gần 2,7 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã phối hợp với các ban ngành tổ chức các đoàn kiểm tra liên ngành.
Tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ như nhà hàng, quán ăn, quán cà phê giải khát.
Kịp thời phát hiện chấn chỉnh xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong số hơn 1,4 ngàn trường hợp vi phạm, đã có đến hơn 1 trường hợp vi phạm do không đeo khẩu trang.
Vứt bỏ khẩu trang vật dụng, sử dụng không đúng nơi quy định, không giữ khoảng cách an toàn.
Đặc biệt, cơ quan chức năng cũng đã lập biên bản xử lý hơn 230 cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch như tổ chức bán đồ uống có cồn cho khách.
Không giữ khoảng cách tối thiểu cho khách.
Ngoài các đoàn kiểm tra của công an thành phố Biên Hòa, tại các phường xã, lực lượng chức năng cũng đã đồng loạt ra quân kiểm tra.
Trong 2 ngày qua, các tổ tuần tra của cảnh sát trật tự công an tỉnh Đồng Tháp liên tiếp phát hiện và bắt giữ hai vụ vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu trên địa bàn thành phố Cao Lãnh.
Ngày 25 tháng 12 năm 2021, trong lúc đang tuần tra đảm bảo an ninh trật tự tại đường dẫn lên cầu Cao Lãnh.
Thuộc khu phố 2 phường 6 thành phố Cao Lãnh, tổ công tác thuộc đội cảnh sát trật tự phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Đồng Tháp phát hiện xe ô tô mang biển số 95A 63350 do tài xế Lê Văn Sáng sinh năm 1996.
ngụ xã Thuận Hưng, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang điều khiển, có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có chở 1.490 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận chở thuê số thuốc trên từ địa bàn Đồng Tháp về Hậu Giang, vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào lúc 1 h 50 phút ngày 24 tháng 12, tổ công tác này cũng phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thị Tuyết Nga, sinh năm 1900.
Và Quỳnh Thị Đào sinh năm 1973, cùng ngụ khóm Mỹ Hưng, phường 3, thành phố Cao Lãnh, có hành vi vận chuyển 1.490 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ liên tiếp điều tra phá án nhanh vụ trộm cắp tài sản trị giá khoảng 500 triệu đồng.
Và bắt quả tang ba xe ô tô vận chuyển hàng cấm, thu giữ 4.470 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Ngày 18 tháng 12, anh Nguyễn Văn Quý, chủ tiệm cầm đồ Anh Quý, ngụ số 15E đường Nguyễn Văn Linh.
Phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, trình báo công an quận về việc phát hiện kẻ gian đã cậy phá nóc nhà.
Đột nhập vào lấy trộm 71 điện thoại di động các loại trị giá khoảng 500 triệu đồng.
Chỉ sau vài ngày điều tra, công an quận đã bắt khẩn cấp đối tượng Phan Văn Nhí, sinh năm 1993.
Thường trú tại phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, đang ở trọ tại ấp Tân Minh, xã Tân Lược, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Là đối tượng từng có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Khám xét tại nhà trọ của Nhí, thu giữ 69 điện thoại di động các loại và một cây kiềm sử dụng để gây án.
Cũng trong rạng sáng ngày 25 tháng 12, qua kiểm tra các phương tiện vận chuyển từ hướng Long Xuyên về thành phố Cần Thơ.
Các đội nghiệp vụ trực thuộc công an quận Ninh Kiều đã phát hiện ba xe ô tô con.
Vận chuyển 4.470 bao thuốc lá điếu nhập lậu gồm các nhãn hiệu Jet và Hero.
Hiện công an quận Ninh Kiều đang tiếp tục tiến hành điều tra xác minh làm rõ hành vi của các đối tượng nêu trên.
Thưa quý vị, tại tỉnh Đồng Nai, trước tình trạng xe chở quá khổ quá tải diễn ra.
Đã gây mất an toàn giao thông, ô nhiễm môi trường, hư hỏng hạ tầng ở nhiều tuyến đường.
Các ngành chức năng đã và đang tập trung xử lý nghiêm vi phạm.
Qua đó đã góp phần đảm bảo tình hình, góp phần đảm bảo an toàn giao thông.
Cùng với lập biên bản xử phạt hành vi vi phạm chở quá tải đối với xe tải ben biển kiểm soát 51D.
Lực lượng cảnh sát giao thông trạm Suối Tre buộc chủ xe tải này phải thực hiện khôi phục thùng xe tải trở lại.
Đúng thiết kế ban đầu của nhà sản xuất.
Đó là một trong những biện pháp xử lý nghiêm để tạo sự răng đe của lực lượng chức năng thời gian gần đây.
Nhằm hạn chế tình trạng xe chở quá khổ quá tải lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn tỉnh Đồng Nai. Đi xa thì cũng muốn kiếm ít lợi nhuận tiền dầu, nhưng mà giờ nhà nước không cho thì giờ phải cắt.
Dạ không. Từ cắt đi rồi thì mình rút kinh nghiệm lần sau như thế nào? Dạ lần sau không tái phạm nữa. Kiên quyết xử lý những cái xe cơi nới thành thùng xe chở quá tải quá khổ là khi mà xử lý vi phạm là tạm giữ xe đây, cưa cắt tại thùng, tại trạm, cắt trả lại nguyên trạng cũ thì mới cho xe ra. Với quyết tâm chấn chỉnh tình trạng xe quá khổ quá tải, từ đầu năm 2000.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã thành lập và duy trì tổ công tác đặc biệt.
Kết hợp các biện pháp công khai với mật phục để kiểm tra xử lý.
2 năm qua, đơn vị đã xử lý hơn 4.400 trường hợp vi phạm, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với tổng số tiền hơn 83 tỷ đồng, tước gần 2.500 giấy phép lái xe.
Hạ tải hơn 10.000 tấn hàng hóa.
Các hành vi vi phạm chủ yếu là chở hàng quá tải quá khổ, tự thay đổi kích thước thùng hàng.

Đang là thời điểm nhiều công trình giao thông trọng điểm được triển khai xây dựng trên địa bàn.
Do đó, lượng phương tiện vận chuyển vật liệu rất lớn.
Đòi hỏi ngoài cảnh sát giao thông, các ngành chức năng khác cần phối hợp đồng bộ.
Siết chặt công tác kiểm tra xử lý nghiêm các phương tiện vi phạm.
Tin tức giao thông cập nhật liên quan đến vụ việc nhóm thanh thiếu niên tụ tập chuẩn bị đua xe.
Và cổ vũ đua xe trái phép vừa mới xảy ra trên địa bàn huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Công an huyện Tam Bình đã triệu tập nhóm thanh niên trên để đến cơ quan công an làm việc.
Ngay sau khi phát hiện một nhóm thanh niên đang tụ tập nẹt bô rú ga chuẩn bị đua xe.
Và cổ vũ đua xe trái phép gây mất trật tự an toàn giao thông tại tuyến đường tỉnh lộ 909.
Đoạn thuộc ấp An Phong, xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tam Bình đã tiến hành chốt chặn.
Bắt giữ 10 nam thanh niên có độ tuổi từ 13 đến 18 tuổi, chú huyện Tam Bình và Trà Ôn.
Đồng thời tạm giữ 7 xe mô tô đã được thay đổi kết cấu hình dáng so với ban đầu.
Không gương chiếu hậu và không biển số.
Bước đầu nhóm thanh thiếu niên trên đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Vụ việc đang được làm rõ để xử lý theo quy định.
Nhằm góp phần đảm bảo an toàn giao thông từ nay đến cuối năm.
Tại tỉnh Nghệ An, Công an thành phố Vinh đã phối hợp với các lực lượng.
Đã tiến hành ra quân kiểm tra, xử lý vi phạm để về nồng độ cồn.
Đối với các lái xe ô tô, mô tô trên địa bàn thành phố.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên.
22 giờ đêm, tại chốt giao thông khu vực quảng trường trung tâm thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Hàng chục phương tiện là xe gắn máy đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Vinh tạm giữ.
Hầu hết chủ của các phương tiện này đều vi phạm về nồng độ cồn.
Thậm chí có những chủ phương tiện cá biệt còn thể hiện thái độ không hợp tác.
Gây khó khăn cho công tác xử lý. Thực hiện cái mệnh lệnh của giám.
Đốc Công an tỉnh về mở đợt ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm trước, trong và sau Tết.
Cũng như xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Thì đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh đã tiến hành xử lý.
Trên nhiều lĩnh vực, các chuyên đề như là về nồng độ cồn, ma túy, chở hàng quá khổ quá tải.
Và tối hôm nay là đội đã tổ chức kiểm tra và xử lý chuyên đề về nồng độ cồn.
Còn đây là tổ công tác của lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố.
Tại khu vực cầu Bến Thủy, thành phố Vinh.
Tại thời điểm kiểm tra, nhìn chung các tài xế đều chấp hành việc điều khiển phương tiện giao thông.
Không uống rượu bia và hợp tác khi làm việc với lực lượng cảnh sát giao thông.
Với những trường hợp vi phạm nồng độ cồn theo các khung phạt đã quy định.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố kiên quyết xử lý. Thì luật thì tôi học rồi, mà tôi làm sai thì tôi phải chịu, đúng không? Nhưng mà mong muốn là suy xét để giảm mọi cái vấn đề khía cạnh nó như thế tí thì sai.
Thì phải chịu thôi. Theo ghi nhận, từ 19 đến 22 giờ, hàng trăm ô tô, xe máy đã được lực lượng chức năng ra hiệu dừng để kiểm tra.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố không sử dụng phễu thổi để kiểm tra nồng độ cồn.
Mà dùng ống thổi một lần.
Đồng thời trong quá trình công tác, các lực lượng cũng thực hiện nghiêm túc các hướng dẫn.
Chỉ đạo của Bộ Công an.

Và không gây phiền hà cho tài xế, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố đã áp dụng quy trình kiểm tra nồng độ cồn.

Gia quân, đội cảnh sát giao thông công an tp Vinh đã lập biên bản 16 trường.
Hợp vi phạm về nồng độ cồn, tạm giữ 14 phương tiện, tổng tiền phạt hơn 178 triệu đồng.
Khi xảy ra tai nạn thì là khi nó mới là biết là hậu quả, là cái này bên công an giao thông của thành phố xử lý rất rất chính xác. Dịp cuối năm, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông có chiều hướng gia tăng.
Chính vì vậy, thời gian tới, Công an thành phố Vinh sẽ tiếp tục kiên quyết xử lý nghiêm đối với các vi phạm về nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Đồng thời tiếp tục ra quân theo các kế hoạch chuyên đề.
Qua đó vừa góp phần nâng cao nhận thức của người tham gia giao thông, vừa xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Nhằm ngăn ngừa, kiềm chế tai nạn giao thông có thể xảy ra trên địa bàn, nhất là khi dịp Tết Nguyên đán đang cận kề.
Hưởng ứng lời kêu gọi thi đua đặc biệt cả nước đoàn kết chung sức đồng lòng thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch COVID-19.
Do Chủ tịch nước và Bộ Công an phát động, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Lào Cai phối hợp tổ chức chương trình.
San sẻ yêu thương, chung tay vượt qua đại dịch Covid-19, hỗ trợ thực phẩm tại Học viện An ninh Nhân dân và khu cách ly phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Lào Cai.
Tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Lào Cai đã trao tặng 2 tấn rau củ, 250 kg gạo cho Học viện An ninh Nhân dân.
Còn tại khu cách ly thuộc phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Lào Cai, đoàn đã trao 150 kg rau củ.
Những phần quà tuy nhỏ bé nhưng thể hiện tinh thần tích cực, chủ động phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo phương châm giữ vững bên trong.
Bảo vệ vững chắc lan tỏa ra bên ngoài.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị tổ chức trong công an là pháo đài vững chắc chống dịch.
Tại tỉnh Sóc Trăng, lãnh đạo Công an tỉnh Sóc Trăng đã đến thăm và trao tặng quà cho các hộ dân bị nhiễm COVID-19 đang điều trị.
Theo dõi sức khỏe tại nhà có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Long Phú.
Đoàn công tác đã trao 300 phần quà và 300 túi thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19 cho đại diện cấp ủy.
Chính quyền các địa phương xã Trường Khánh, Tân Hưng, Long Phú và thị trấn Long Phú.
Tổng giá trị các phần quà trao tặng trong chương trình Nghĩa tình với nhân dân.
Đồng hành cùng bà con gặp khó khăn do dịch COVID-19 tại các đơn vị địa phương là 250 triệu đồng.
Toàn bộ kinh phí trên do cán bộ chiến sĩ và các mạnh thường quân cùng chung tay đóng góp.
Thưa quý vị, ngoài 6 điều Bác Hồ dạy, 5 lời thề và 10 điều kỷ luật công an cần nhớ.
Vừa qua, Công an tỉnh Hà Giang còn mở đợt sinh hoạt chính trị về chủ đề.
Danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất và lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Cùng với đó triển khai in ấn và treo trang trọng hai tấm bích chương trong tất cả các đơn vị công an tỉnh.
Việc tổ chức học tập thực hiện hai tấm bích chương là một điểm sáng trong công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Đối với mỗi cán bộ chiến sĩ, góp phần hình thành lối sống trọng danh dự, trọng liêm sỉ.
Vì cộng đồng và vì lợi ích chung, góp phần xây dựng giá trị người công an nhân dân.
Bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Tại công an huyện Mèo Vạc, mỗi ngày sau buổi giao ban, mỗi cán bộ chiến sĩ trẻ dành ra 15 phút.
Để đứng đọc và ngẫm về nội dung của hai tấm bích chương.
Không có khẩu hiệu mà nó đã biến thành hành động, việc làm cụ thể đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an huyện.
Những buổi nói chuyện như thế này góp phần nâng cao năng lực toàn diện.
Củng cố nhận thức cho cán bộ trong quá trình thực hiện các nhiệm vụ. 6 điều tư cách công an cách mạng, thêm vào đó là công an.
Chúng tôi mới thêm hai bức chương là lúc dân cần, lúc dân khó có công an và danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất. Thì đây là kim chỉ nam cho chúng tôi có thêm bản lĩnh chính trị để phục vụ nhân dân và nâng cao cái phẩm chất của người chiến sĩ công an. Công an huyện Mèo Vạc cũng đã tổ chức một buổi sinh hoạt và cũng tổ chức cho cán bộ chiến sĩ.
Viết thu hoạch cái nhận thức của mình về hai cái bức chương.
Qua đây thì chúng tôi thấy là cán bộ chiến sĩ của công an Mèo Vạc cũng đã nâng cao được cái nhận thức.
Và đặc biệt là trong cái việc thực hiện cái nhiệm vụ của cơ sở.
Nhận thức sâu sắc ý nghĩa chính trị trong hai lời căn dặn, Công an tỉnh Hà Giang đã định hướng.
Chỉ đạo việc nghiên cứu, thực hiện in ấn, treo trang trọng bích chương tại các đơn vị công an.
Từ cấp tỉnh đến cấp xã, nhiều đợt sinh hoạt chính trị, học tập, tìm hiểu nội dung ý nghĩa.
Của hai lời căn dặn đã được triển khai trong công tác và sinh hoạt hàng ngày của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi đã tham mưu tổ chức được hai cái cuộc hội thảo, đó là hội thảo của các đơn vị cấp phòng.
Và khối đoàn thể và hội thảo của công an cấp huyện và công an cấp xã để cùng nhau làm rõ.
Cái nhận thức về và ý nghĩa của hai cái lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư và đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Thì đến nay là đã treo đến được 284 bộ và treo đến toàn bộ các đơn vị cấp phòng, công an cấp xã, phường, thị trấn.
Qua gần 7 tháng phát động học tập, thực hiện hai lời căn dặn, các mặt công tác của lực lượng công an toàn tỉnh.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực, đạt được nhiều hiệu quả cho công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhiều tấm gương tiêu biểu, nhiều hành động việc làm thiết thực xuất hiện, thể hiện sinh động trách nhiệm cao cả.
Và tinh thần vì nhân dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ.
Qua đó củng cố thêm uy tín, danh dự và truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và công an Hà Giang nói riêng. Hôm nay tôi đến trụ sở xã để làm thủ tục hành chính thì có thấy.
Bên lực lượng triển khai hai cái bích chương do những lời căn dặn của các vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Thì tôi thấy rất là vui mừng và phấn khởi.
Tôi cũng tin chắc rằng.
Từ nay trở đi là lực lượng công an xã cũng như lực lượng công an sẽ thực hiện tốt những điều căn dặn trong hai bích chương trên.
Tin tưởng rằng với tinh thần đoàn kết, đổi mới, chủ động, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Cùng với việc triển khai thực hiện sâu rộng hai lời căn dặn, danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Và lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Trong thời gian tới, mọi mặt công tác của lực lượng công an tỉnh Hà Giang.
Trong đó có công tác chính trị tư tưởng sẽ đạt nhiều thành quả tích.
Góp phần xây dựng lực lượng công an Hà Giang ngày càng trong sạch vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, giữ vững an ninh trật tự.
Bảo vệ bình yên nơi biên cương địa đầu của Tổ quốc.